Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, cơ sở 2 Bệnh viện Trung ương Huế đã tiếp nhận điều trị 2 ca covid mười chín.
Được bệnh viện từ Đà Nẵng chuyển đến. Đây là hai ca bệnh nặng có liên quan đến hô hấp và chạy thận.
Hiện Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 đã khẩn trương lắp đặt máy chạy thận tại khu cách ly.
Và tiến hành điều chuyển bệnh nhân một số khoa phòng lên điều trị tại cơ sở 1.
Để mở rộng tổ chức lại không gian cơ sở 2 phục vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Trung ương Huế, thời gian tới, bệnh viện sẽ tiếp tục tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, đồng thời tăng cường công suất xét nghiệm từ 500 mẫu một ngày lên 1.000 mẫu một ngày.